Ông Tường đều mang từ Hà Nội vào, trên thị trường hoàn toàn không bán.
Thông tin này đã mở nút mớ bùng nhùng.
Giúp cơ quan điều tra xác định được mục tiêu.
Truy tìm những món hàng hiếm đã mất.
Qua cái lời trình bày của Nguyễn Tuấn Điệt.
Là con trai của ông Nguyễn Văn Tường.
Sau khi vụ việc xảy ra thì ông Điệt có từ Hà Nội bay vào.
Có một thông tin.
Mà ban chuyên án là chú ý.
Cái ngôi nhà của ông Tường.
Do vợ chồng Tường bà Thông cũng rất là kỹ tính.
Và khó trong vấn đề xây dựng.
Vì vậy là.
Lần lượt có tất cả là ba nhóm thợ hồ.
Xây dựng cho ngôi nhà ông Tường.
Mặc dầu là ngôi nhà chỉ có xây dựng xong phần thô.
Chưa có đi vào cái phần trang trí nội thất.
Mới xây dựng xong phần thô nhưng mà đã có 3 nhóm thợ hồ.
Do đó ban chuyên án yêu cầu.
Các tổ trinh sát là vừa tiến hành rà soát.
Cái nhóm đối tượng nằm trong diện.
Là ma túy hình sự, đối tượng thành phần bất hảo.
Của địa phương.
Đồng thời là bằng mọi cách.
Rà soát, kiểm danh kiểm diện.
Chứng minh thời gian.
Sử dụng của ba nhóm thợ hồ này.
Việc khoanh vùng đối tượng để xác minh hung thủ.
Cho kết quả khả quan.
Qua làm việc với nhóm thợ.

Thi công nhà ông Tường cho biết.
Đồ nghề của họ bị trộm mất.
Gồm một cây xà beng.
Một búa đóng đinh và một máy cắt gạch.
Hai vật đầu khá trùng hợp.
Với dấu vết khám nghiệm hiện trường.
Rất có thể chính là hung khí.
Đã được kẻ gian sử dụng để gây án.
Phát hiện này tương đối trùng khớp.
Với những nhận định ban đầu.
Của ban chuyên án.
Đối tượng gây án có thể là người thân quen.
Hoặc chỉ ít cũng phải biết rõ.
Giờ giấc, quy luật sinh hoạt của gia đình ông Tường.
Do đó.
Có thể thủ phạm chính là những người thợ hồ.
Đang làm việc tại đây.
Sau nhiều ngày điều tra truy xét.
Thì chúng tôi rà soát lại.
Toàn bộ những cái đối tượng liên quan.
Thì trong cái nhóm những cái người.
Có đến qua lại cái căn nhà này.
Chúng tôi xác định là trong cái nhóm từ Hồ.
Có một người.
Trong thời gian trước đó.
Đã đến từng làm ở căn nhà này khoảng 5 ngày.
Sau đó thì đi đâu làm gì?
Không có thông tin, không thông tin về người này.
Qua rà soát những cái thầu xây dựng.
Chúng tôi tìm.
Nắm bắt được cái thông tin.
Cái lai lịch của một cái người.
Đó tên là Hoàng Văn Xuân.
Người này quê ở Lục Ngạn, Bắc Giang.
Có thời gian trước đó đã đến.
Tham gia làm phụ hồ ở cái căn nhà này.
Khoảng 5 ngày sau đó thì nghỉ.
Điều khả nghi là ngày 7 tháng 2.
Trước một ngày.
Sau khi vụ án xảy ra.
Xuân đã đột ngột mua vé tàu về quê.
Trong khi đó vẫn chưa lĩnh lương.
Bên cạnh đó.
Một nhân chứng cũng đã cung cấp.
Cho các trinh sát nguồn thông tin cho thấy.
Một thanh niên giống như Xuân.
Điều khiển xe đạp.
Chở đồ gì đó phía sau.
Hình vuông vuông.
Giống như chiếc xe đạp đã bị mất cắp.
Nhận định đây chính là nghi can số 1 của vụ án.
Ban chuyên án lập tức lên phương án.
Với các đơn vị sự nghiệp.
Với sự phối hợp truy lùng hung thủ.
Sau khi kiểm tra hiện trường, Công an phường Thới Hòa đã triển khai công tác bảo vệ hiện trường và báo cáo vụ.
Với công an thị xã Bến Cát để tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định. Tiến hành khám nghiệm lên từ ngoài vào trong nhà.

nhằm thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra
Tổ chức khám nghiệm lại hiện trường vẫn còn đang được công an địa phương bảo vệ chặt chẽ nhằm thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều.
Tra. Tiến hành khám nghiệm lại hiện trường, thu thập tất cả các dấu vết.
Là gồm những mẫu máu trên tại hiện trường, rồi các mẫu vật để lại hiện trường.
Thu thập làm rõ.
Nạn nhân mang theo những tài sản gì để có cơ sở.
Qua đó thì qua quá trình khám nghiệm hiện trường, dấu vết thu tại hiện trường.
Và tất cả các dấu vết thu thập được.
Thì xác định đây là một vụ án là giết người cướp tài sản.
Hiện tại tài sản của nạn nhân là có mang theo một cái điện thoại.
Thưa quý vị và các bạn, chi tiết nạn nhân có mang theo chiếc điện thoại.
Đã giúp cho cơ quan điều tra nghiêng về nhận định.
Đây là vụ án giết người với động cơ cướp tài sản.
Bởi cơ quan chức năng đã không tìm thấy chiếc điện thoại này.
Trên người của nạn nhân cũng như tại hiện trường.
Căn cứ vào chi tiết này và các thông tin dấu vết thu được.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan điều tra đưa ra những định hướng ban đầu để phá án.
Ban chuyên án đã tổ chức ngay cuộc họp để đánh giá toàn diện lại vụ án.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Văn Huân.
Sinh năm 1988, thường trú tại xã Vạn Thắng, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Quân cùng vợ và tạm trú khu phố 6, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đã một thời gian khá lâu và mở tiệm bán thuốc tân dược nhỏ.
Qua thông tin trinh sát nắm được, Huân nghiện ma túy đã lâu năm.
Đang trong quá trình uống thuốc cai nghiện nhưng chưa bỏ được.
Hàng ngày, nạn nhân thường đi lượm phế liệu để bán lấy tiền chơi ma túy.
Cầm tay á, thì anh đi một chiếc xe gắn máy, nói là anh đi mở phế liệu tại các căn nhà quan. Thì đến 6 giờ chiều thì vợ anh điện video lại Zalo thì vẫn nói chuyện được. Tới 8 giờ tối thì điện thoại đã tắt. Thì đến sáng hôm sau lại cũng liên lạc không được nên là có nhờ anh ruột đi tìm và phát hiện. Ngoài nhận định ban đầu là nạn nhân bị giết, cướp tài sản.
Ban chuyên án đưa ra nhiều nhận định về các nguyên nhân khác.
Để không bỏ sót các chi tiết dù nhỏ nhất, phục vụ công tác điều tra phá án.
Ngay từ nhận định ban đầu, đây là một vụ án cướp tài sản.
Về động cơ gây án thì chúng tôi cũng phải nói rằng cũng đặt ra nhiều cái giả thiết điều tra.
Giả thiết ban đầu chúng tôi đặt đến ngay là khả năng là cái đối tượng.
Có một cái mối quan hệ phức tạp, đối tượng có sử dụng ma túy.
Do đó thì cũng nhận định là đối tượng là do quá trình sử dụng ma túy.
Có mâu thuẫn trong việc làm ăn, mua bán ma túy.
Hay là mâu thuẫn trong vấn đề là sử dụng ma túy.
Đối tượng là có mâu thuẫn thì phát sinh cái vấn đề là giết nhau để mà thanh toán vì trả thù.
Cái thứ hai là những cái mối quan hệ mâu thuẫn trong cái cuộc sống sinh hoạt đời thường.
Hay như thế nào khác thì đối tượng cũng có khả năng là thanh toán lẫn nhau.
Và cái thứ ba là chúng tôi cũng nhận định một cái nhận định là.
Do cái mâu thuẫn về cái ghen tuông tình ái cũng không loại trừ để mà đánh giá.
Trên cái giả thuyết điều tra.
Với các giả thuyết được ban chuyên án đặt ra.
Các mũi trinh sát được phân công tỏa ra các địa bàn.
Thu thập các thông tin có liên quan phục vụ công tác điều tra.
Tôi xác định đối tượng là nghiện ma túy.
Cho đến các mối quan hệ của các đối tượng nghiện ma túy ở trên địa bàn.
Cái thứ hai là.
Khoanh vùng các đối tượng có hành vi trộm cắp ở các nhà hoang.
Lấy tiền sử dụng ma túy.
Cái thứ ba là sàng lọc tất cả các cái đối tượng mà có tiền án tiền sử.
Về trộm cắp, tiền án tiền sử về ma túy, tiền án tiền sử về cướp ở trên địa bàn.
Đồng thời là triển khai các cái biện pháp nghiệp vụ về vận động quần chúng.
Cũng như là.
Kiểm tra kiểm soát cái.
Nhân hộ khẩu cư trú ở trên địa bàn.
Bước đầu khi.
Một thời gian.
Điều tra thì.
Vụ án cũng đi vào bế tắc.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ án tưởng chừng như đã đi vào bế tắc.
Bởi lẽ trong công tác điều tra.
Các vụ án giết người.
Thời gian phá án càng chậm.
Cũng đồng nghĩa với việc.
Đối tượng sẽ có thời gian để xóa các dấu vết, cao chạy xa bay.
Tuy nhiên, không nản chí.
Cán bộ, chiến sĩ tham gia chuyên án.
Vẫn cần mẫn bám địa bàn.
Dựa vào dân để truy tìm hung thủ.
Chiếc điện thoại bị mất của nạn nhân.
Là manh mối mà các trinh sát tập trung truy tìm.
Các tiệm cầm đồ, cửa hàng mua bán điện thoại.
Đều được trinh sát tập trung xác minh.
Rà soát các tiệm cầm đồ.
Mua bán đồ cũ trên địa bàn thị xã Bến Cát.
Thì phát hiện.
Một tiệm cầm đồ.
Nó cung cấp là có mua.
Ngày trưa ngày 15 có một cái điện thoại.
Điện thoại hiệu Apple.
Màu đen. Điện thoại này tương tự với điện thoại nạn nhân mất.
Thì qua làm.
Duyệt kỹ tiệm cầm đồ.
Thì thu được một cái số điện thoại.
Của một người hôm đó là ngày trưa ngày.
Anh Tính cầm cái điện thoại 5 triệu.
Thì cái căn cứ cái số điện thoại mà ghi lại từ cái giấy cầm đồ.
Tiệm ta lưu trữ.
Thì cái số điện thoại này có liên quan.
Có gọi cho số điện thoại.
Của con vợ của thằng Hồ Văn Thương.
Cùng thời điểm này.
Tổ cán bộ điều tra được giao nhiệm vụ.
Sàng lọc hồ sơ của hàng trăm đối tượng.
Được khoanh vùng, cũng đã tìm ra.
Nhiều nghi vấn liên quan đến đối tượng.
Hồ Văn Thương.
Trong quá trình.
Sàng lọc đối tượng mà cư trú ở.
Trên địa bàn khu phố 6 Thới Hòa.
Là một địa bàn phức tạp.
Có thể nói là.
Nhất của địa bàn thị xã Bến Cát.
Lượng dân nhập cư đến sinh sống.
Và cư trú rất là đông.
Đặc biệt là.
Một số là đối tượng thì.
Mà có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Thì không đăng ký tạm trú.
Cho nên là phải tiến hành rà soát, kiểm tra hành chính.
Tất cả các khu nhà trọ.
Khu vực lân cận và mở rộng ra.
Trên toàn địa bàn.
Thì chúng tôi phát hiện ra là.
Đối tượng là.
Trong khoảng thời gian là sau khi vụ án xảy ra một tuần.
Thì là di chuyển khỏi địa bàn.
Không chưa rõ lý do.
Cái đó thì kết hợp.
Các cái biện pháp nghiệp vụ khác.
Vẫn điều tra xác minh độc lập.
Thì trên cái.
Hướng mũi mà điều tra về.
Đối tượng di chuyển khỏi cái địa bàn.
Sau thời điểm gây án.
Thì đó nó nổi lên có cái đối tượng là.
Hồ Văn Thương.
Tổng hợp hai nguồn tin quan trọng này.
Và các thông tin nghiệp vụ khác.
Do trinh sát thu thập được.
Ban chuyên án nhận định.
Hồ Văn Thương sinh ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Thường trú xã Hiệp Sương, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tạm trú khu phố 6.
Phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Là nghi phạm chính của vụ án.
Công việc còn lại.
Là truy tìm một cách nhanh nhất Hồ Văn Thương hiện đang ở đâu.
Đây là chìa khóa quan trọng.
Để mở ra quá trình phá án.
Làm kỹ cái chỗ hồ dân thương này.
Sau khi tìm được lai lịch nó.
Xác định nó.
Đang ở quê vợ nó là ở xã Tân Tiến.
Huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Là người Ê Đê, dân tộc Ê Đê.
Thương đã bỏ về đây.
Chúng tôi phân công một cái tổ trinh sát.
Lựa chọn những anh em có kinh nghiệm.
Trong quá trình là đấu tranh với tội phạm thì để đi ngay lên của địa bàn Đắk Lắk. Thì phải nói rằng anh em cũng rất là tích cực hỗ trợ của ngành Dương công an Đắk Lắk phân công cho đồng chí phòng cảnh sát hình sự, công an các địa phương cơ sở là tiến hành rà soát các đối tượng và vận động nó trên địa bàn. Thì cuối cùng thì cũng đã xác định được cái đối tượng là Thương là đang làm thuê ở trên một cái địa bàn ở vùng nông thôn rất là hẻo lánh. Nhận định đây là đối tượng nguy hiểm, manh động, tổ công tác đã thống nhất kế hoạch vây bắt Hồ Văn Thương với yêu cầu không gây nguy hiểm cho người dân, đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đối tượng. Sau khi xác định bắt.
để đi ngay lên địa bàn bắc lắk